Ngày 31 tháng 5 năm 2019 là hạn chót các địa phương phải gửi đề án sắp xếp các đơn vị hành chính cấp huyện, cấp xã về Bộ Nội vụ.
Để thẩm định và trình cấp có thẩm quyền xem xét quyết định.
Tuy nhiên, đến nay vẫn còn 14 tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương chưa gửi phương án.
Đây là một trong những vấn đề nổi bật tại hội nghị trực tuyến toàn quốc sơ kết công tác 6 tháng đầu năm.
Và phương hướng nhiệm vụ 6 tháng cuối năm 2019 của ngành nội vụ diễn ra vào sáng nay tại Hà Nội.
Theo thống kê, có 20 trên tổng số 713 đơn vị cấp huyện và 623 trên tổng số 11.160 đơn vị hành chính cấp xã.
Thuộc diện phải thực hiện sắp xếp theo tinh thần nghị quyết 37 của Bộ Chính trị và nghị quyết 653 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Đến thời điểm này, theo phương án các tỉnh gửi về, có 4 đơn vị hành chính cấp huyện sẽ thực hiện sáp nhập.
Trong đó có 3 đơn vị của tỉnh Cao Bằng và một đơn vị tỉnh Hòa Bình.
Cùng với đó, đơn vị hành chính cấp xã dự kiến cũng sẽ giảm được 539 xã.
Đa phần người dân đã đồng thuận với chủ trương này. Tuy nhiên, điều mà địa phương quan tâm và cũng là vấn đề vướng mắc nhất.
là giải quyết đội ngũ cán bộ dôi dư sau khi sắp xếp. Phải làm tốt cái công tác tư tưởng, vận động tuyên truyền trong trước hết là đối với cán bộ, thứ hai là đối với mọi tầng lớp nhân dân. Sắp xếp cán bộ thì đề nghị các tỉnh thì chủ động lên phương án sớm, thực hiện nghiêm các cái quy định giải quyết chế độ chính sách đối với cái đối tượng cán bộ công chức viên chức.
Việc sắp xếp cơ quan chuyên môn cấp tỉnh, cấp huyện cũng nhằm thực hiện mục tiêu tinh gọn bộ máy.
Nâng cao hiệu lực hiệu quả hoạt động. Tuy nhiên thời gian qua, vì một số vướng mắc đã phải tạm dừng.
Chính phủ đã họp 2 lần và thường trực Chính phủ, đại diện lãnh đạo Chính phủ đã làm việc 3 lần với Bộ Nội vụ và các bộ ngành.
Đến nay là chúng tôi còn chờ một cái cuộc họp thường trực Chính phủ nữa trước khi mà Thủ tướng Chính phủ ký để ban hành hai nghị định này.
Do đó trong cái quá trình sắp xếp tổ chức theo cái nghị quyết 18 thì xin thưa với các đồng chí là có chậm trễ.
Tập trung tham mưu các cấp có thẩm quyền, thực hiện sắp xếp đơn vị hành chính cấp huyện, xã.
giai đoạn 2019-2021 là một trong những nhiệm vụ trọng tâm của ngành nội vụ trong 6 tháng cuối năm.
Để thực hiện đúng lộ trình đề ra, đòi hỏi sự quyết tâm của cả hệ thống chính trị và nhân dân.